Hôm nay là ngày đầu tiên thực hiện cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Do vậy, phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 3 năm 2020 đã diễn ra bằng hình thức trực tuyến.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp tại điểm cầu Văn phòng Chính phủ.
Cùng các phó thủ tướng, lãnh đạo các bộ, ngành, địa phương dự họp tại các điểm cầu của các bộ ngành địa phương.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhắc lại lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân cùng đoàn kết một lòng.
Quyết tâm chống dịch đạt kết quả tốt đẹp, với tinh thần coi trọng sức khỏe và tính mạng con người là trên hết.
Sau khi báo cáo Tổng Bí thư, Thủ tướng Chính phủ đã ra những yêu cầu cần thiết bằng những chỉ thị cụ thể.
Nhất là chỉ thị 15, 16 mới ban hành.

Ngăn cấm giao thông không phải, chưa phải phong tỏa xã hội mà hạn chế tối đa giao thông.
Thứ ba là phải duy trì hàng hóa lưu thông, sản xuất an toàn, nhất là hàng thiết yếu, vật tư y tế, hàng hóa xuất khẩu, đặc biệt xuất khẩu bằng đường biển, đường bộ vẫn bình thường.
Thứ tư là bảo đảm làm việc tại nhà.

Chính phủ đã đưa ra trong những ngày cao điểm của dịch tại Việt Nam, các cấp, các ngành cần phải quyết tâm tập trung sức chỉ đạo, thực hiện quyết liệt những giải pháp có thể có được để ngăn chặn có hiệu quả dịch bệnh lây lan ra cộng đồng. Thực hiện nghiêm việc giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp, không tập trung quá hai người.